Những ngày gần đây, video ghi lại cảnh vợ chồng ca sĩ Osen Ngọc Mai và nghệ sĩ xiếc Quốc Nghiệp vui đùa cùng con tại một căn phòng đã gây xôn xao trên mạng xã hội do có hình ảnh gây tranh cãi.
Mặc dù đã gỡ và lên tiếng giải thích ngay sau đó, thế nhưng đến nay, hành động của gia đình Osen và chồng của mình vẫn khiến dư luận bức xúc.
Theo đó, ngày 27 tháng 5, mạng xã hội lan truyền đoạn video ghi lại cảnh vợ chồng nghệ sĩ xiếc Quốc Nghiệp và ca sĩ Osen Ngọc Mai đang vui đùa cùng con tại một căn phòng.
Đáng chú ý, trên đầu giường ở phòng này có cắm hai lá cờ, trong đó có lá cờ ba sọc của chế độ Sài Gòn cũ, tức Việt Nam Cộng Hòa.
Đoạn video ngay sau đó đã nhận về loạt ý kiến trái chiều và hiện đã bị gỡ khỏi các kênh chính thức của hai vợ chồng.
Một ngày sau đó, Chánh văn phòng Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch Nguyễn Danh Hoàng Việt cho biết.
Đơn vị này đã nắm được thông tin liên quan đến việc ca sĩ Osen Ngọc Mai biểu diễn ở nước ngoài.
Đến ngày 29 tháng 5 vừa qua, Thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch thông báo, đơn vị sẽ phối hợp cùng Sở Văn hóa và Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh.
Chờ Ngọc Mai Quốc Nghiệp về nước để có buổi làm việc trực tiếp.
Cùng với đó, phía Công an tp Hồ Chí Minh xác nhận đơn vị đã cử cán bộ làm việc với Nhạc viện Tp Hồ Chí Minh.
Buổi làm việc nhằm xác minh, làm rõ những vấn đề về ca sĩ Ngọc Mai, người đang vướng những ồn ào trong chuyến lưu diễn ở Mỹ.
Theo báo Dân Trí, về việc Quốc Nghiệp và Ngọc Mai đi nước ngoài, một cán bộ Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cho biết.
Theo luật viên chức năm 2010 quy định, việc xin phép nghỉ ngơi, nghỉ không hưởng lương, nói chung phải đi công tác.
Đi du lịch nước ngoài đối với cán bộ, công chức, viên chức phải được sự đồng ý của người đứng đầu cơ quan.
Nếu vợ chồng nghệ sĩ Ngọc Mai và Quốc Nghiệp đang làm việc ở trong cơ quan nhà nước thì cần.
Có sự cho phép của lãnh đạo mới được đi biểu diễn ở nước ngoài.
Trước đó, chia sẻ với báo chí, bà Nguyễn Mỹ Hạnh, Bí thư Đảng ủy, Phó Giám đốc Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Nhạc viện Tp hcm đã chấm dứt hợp đồng với giảng viên Ngọc Mai từ năm 2019.
Hiện ca sĩ Ngọc Mai không còn là giảng viên và cũng không tham gia thỉnh giảng tại Nhạc viện Tp Hcm.
Thời điểm đó, cô cũng có quyết định xóa tên khỏi danh sách đảng viên do vi phạm quy định.
Về phía nhà hát nghệ thuật Phương Nam, nơi được cho là cơ quan công tác của nghệ sĩ Quốc Nghiệp.
Một nguồn tin từ nhà hát cho biết, Quốc Nghiệp đã nghỉ công tác tại đây được một thời gian, hiện không còn trong biên chế chính thức.
Qua ghi nhận, ngay khi video lan truyền mạnh mẽ trên mạng xã hội, nghệ sĩ ưu tú Quốc Nghiệp đã lên bài giải thích rằng.
Gia đình anh sang Mỹ du lịch nhân dịp nghỉ hè, vợ anh là ca sĩ Ngọc Mai góp mặt trong một chương trình từ thiện.
Cả đoàn luôn được các tình nguyện viên chuyên chở và cho ở nhờ. Căn phòng trong video cũng là phòng của tình nguyện viên.
Cụ thể, dịp này Osen Ngọc Mai góp mặt biểu diễn tại chương trình từ thiện gây quỹ cho trường khuyết tật và mồ côi Hướng Dương.
Trong chuỗi chương trình Góp lá mùa xuân tại Mỹ. Vì thế, Quốc Nghiệp cũng sang đây để du lịch cùng gia đình.
Theo chia sẻ của Quốc Nghiệp, nhằm tiết kiệm ngân quỹ cho các em nhỏ hướng dương.
Cả đoàn luôn được các tình nguyện viên chuyên trở và cho ở nhờ.
Sau hơn 2 tuần xa cách, cả gia đình vui mừng gặp lại trong ngôi nhà của một cô chú tình nguyện viên để chờ vô ngôi nhà ở chính.
Nam nghệ sĩ cho hay, chồng vợ, cha con hạnh phúc vui đùa, thế nên không để ý xung quanh, không kiểm soát chi tiết lọt vào camera.
Qua việc này, Quốc nghiệp Ngọc Mai đã rút kinh nghiệm sâu sắc và sẽ không để những sự việc tương tự xảy ra.
Tuy nhiên, phần đông khán giả không chấp nhận lời giải thích này và muốn vợ chồng nghệ sĩ phải xin lỗi.
Từ đó rút ra những trách nhiệm của nghệ sĩ với hình ảnh trước công chúng.
Trước đó, cư dân mạng còn phát hiện ra trong những bức ảnh chụp cả gia đình khi gặp lại nhau ở xứ sở cờ hoa.
Giang Quốc Nghiệp hào hứng gọi khoảnh khắc này là giấc mơ Mỹ của các con đã trở thành hiện thực.
Qua tìm hiểu, Onsen Ngọc Mai nhận được nhiều sự ủng hộ của khán giả sau khi giành ngôi vị quán quân của chương trình Ca sĩ Mặt nạ.
Cô được đánh giá là sở hữu giọng hát kỹ thuật trong cương vị thạc sĩ thanh nhạc.
Tuy nhiên sau đó, Ngọc Mai dần làm mất thiện cảm của khán giả bởi loạt lùm xùm.
Việc Ngọc Mai thường xuyên mang câu chuyện vượt qua khó khăn để bước ra ánh sáng và đạt thành công đã khiến khán giả bội thực.
Nữ ca sĩ cũng tạo bão truyền thông khi kể lại câu chuyện thuở mới theo đuổi nghệ thuật.
Đã bị một người uy tín trong nghề khinh thường, gọi cô là con rán.
Cô còn bị chỉ trích vì rao giảng đạo lý nhưng thể hiện thái độ hằn học, thiếu sự khiêm nhường.
Đơn cử, vụ tranh cãi vi phạm bản quyền ca khúc Túy Âm cũng là lý do khiến Ngọc Mai mất điểm với khán giả.
Hồi cuối tháng 12 năm 2022, ca sĩ Ceci lên tiếng về việc Ngọc Mai vi phạm bản quyền khi trình diễn túy âm mà chưa xin phép.
Thời điểm đó, Ngọc Mai bị phàn nàn về cách ứng xử thiếu tinh tế.
Cô phản bác đanh thép, cho rằng Ceci không hiểu về luật pháp, khuyên ca sĩ học hỏi kiến thức về tác quyền.
Sau đó, Ngọc Mai lại bị chồng cũ tố không trung thủy, ngoại tình với hoàng tử Siếc Quốc Nghiệp khi chưa chia tay chồng cũ.
Đặt nghi vấn về cha đẻ của con trai Ngọc Mai.
Dù sau đó, chồng cũ của Ngọc Mai bị phạt hành chính 7,5 triệu đồng vì những tin đồn sai sự thật xúc phạm uy tín, danh dự nữ ca sĩ, thế nhưng hình ảnh của vợ Quốc Nghiệp cũng bị ảnh hưởng không nhỏ. Cũng nhận được sự ủng hộ của công chúng, Quốc Nghiệp sinh năm 1989 là một trong những nghệ sĩ ưu tú trẻ nhất Việt Nam khi được phong tặng danh hiệu này ở thời điểm mới 26 tuổi. Anh cùng anh trai Quốc Cơ từng có tên trong danh sách đề nghị xét tặng danh hiệu nghệ sĩ nhân dân. Sau bài đăng giải thích tối 27 tháng 5, Quốc Nghiệp đã hạn chế phần bình luận của hai bài viết gần nhất. Trên thực tế, vụ việc nghệ sĩ có những phát ngôn, hành động khiến khán giả thất vọng đã không còn quá xa lạ. Với sự phát triển của mạng xã hội, những nền tảng ứng dụng được giới trẻ sử dụng rộng rãi đang trở thành phương tiện để họ tiếp cận thông tin, học theo hành vi của một nghệ sĩ một cách nhanh chóng. Vì vậy, chỉ một hành động, cử chỉ lệch chuẩn.

khi được phong tặng danh hiệu này ở thời điểm mới hai mươi sáu tuổi
anh cùng anh trai quốc cơ từng có tên trong danh sách đề nghị xét tặng danh hiệu nghệ sĩ nhân dân